Quán triệt nội dung buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu các đại biểu đánh giá kết quả bước đầu về thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá, xem xét đề nghị đặc xá đối với phạm nhân phạm tội liên quan đến an ninh quốc gia, phạm nhân được đề nghị đặc xá trong trường hợp đặc biệt, các phạm nhân trong các vụ án Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi, chỉ đạo và các trường hợp dư luận quan tâm.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết, thực hiện quyết định của Chủ tịch nước, các đơn vị địa phương đã thực hiện nghiêm quyết định đặc xá và hướng dẫn của Hội đồng tư vấn đặc xá, hướng dẫn của Bộ Công an, đã lập được danh sách đề nghị đặc xá gửi về Ban chỉ đạo về đặc xá năm 2022 của Bộ Công an. Các tổ thẩm định đã thẩm định hồ sơ, cho ý kiến đối với từng trường hợp được đề nghị đặc xá, tuyệt đối không để sót những người đủ điều kiện, không để lọt những người không đủ điều kiện vào danh sách đề nghị đặc xá.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long nhấn mạnh, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng trực tiếp làm việc với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội về việc cấp căn cước công dân cho người được đặc xá, có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng và chuyển danh sách các phạm nhân đủ điều kiện đặc xá cùng với dữ liệu phạm nhân liên quan để chủ động thu thập dữ liệu dân cư, làm các thủ tục cấp căn cước công dân cho người được đặc xá kịp thời. Chỉ đạo cơ quan thi hành án hình.
Công an cấp tỉnh, các trại giam, trại tạm giam thuộc Bộ Công an phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương trong việc thu nhận hồ sơ, phục vụ việc cấp căn cước công dân nhanh chóng, thuận lợi, đạt kết quả tốt. Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng cũng đã phối hợp với công an các địa phương để tiếp nhận người được đặc xá, tạo công ăn việc làm, giúp họ ổn định cuộc sống.
Nhằm tri ân sâu sắc cán bộ chiến sĩ công an đã cống hiến hy sinh vì bình yên của cuộc sống.
Và tối ngày hôm qua 19 tháng 8, chương trình nghệ thuật được mang tựa đề Những người con của nhân dân đã diễn ra tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội, được truyền hình trực tiếp trên kênh ANTV và các nền tảng số của ANTV.
Đây là chương trình do Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp cùng với Nhà hát Tuổi Trẻ và Công ty Truyền thông Đa phương tiện Phượng Hoàng tổ chức.
Nhân kỷ niệm Cách mạng tháng 8, chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9, kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân và 17 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, Phó Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành đã đến dự chương trình.
Về phía ban tổ chức, dự chương trình có Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cùng dự chương trình còn có các đồng chí lãnh đạo các cục vụ viện, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an.
Lắng đọng và mới lạ với nhiều gam màu trẻ trung là cảm nhận chung của nhiều khán giả khi xem chương trình Những người con của nhân dân.
Đặc biệt, màn khai mạc là phần biểu diễn của giọng ca trẻ và trong trẻo, ca sĩ Khánh Linh với ca khúc nổi tiếng.
Biết ơn chị Võ Thị Sáu, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Đức Toàn.
Dàn hợp xướng với ca khúc Người công an thân yêu.
Của nhạc sĩ Văn Cao.
Đây là một cái sự kết hợp lần đầu tiên giữa Nhà hát Tuổi Trẻ và Cục Truyền thông của Bộ Công an.
Và với cái tên gọi của chương trình này thì tôi nghĩ rằng những người con của nhân dân.
Nó sẽ tiếp tục, nó là một cái, nó được trở thành tên của một cái chương trình mà nó có rất là nhiều tập.
Có thể là hàng năm vào ngày 19 tháng 8, chương trình này lại được nhắc lại với những chủ đề đặc biệt của năm đó.
Mỗi một năm chúng ta sẽ có chủ đề riêng, nhưng chúng ta có một cái tên chương trình lớn.
Đó là chương trình Những người con của nhân dân.
Qua ba chương chính của chương trình gồm nhớ lời bác dạy, vẻ đẹp người chiến sĩ công an nhân dân.
Câu chuyện của người chiến sĩ công an nhân dân.
Người xem có dịp hiểu hơn về lực lượng công an nhân dân qua 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Cũng trong chương trình, tổng đạo diễn, nghệ sĩ ưu tú Cao Ngọc Ánh và các nghệ sĩ.
Đã khắc họa hình tượng người chiến sĩ công an vô cùng gần gũi.
Tại chương trình Những người con của nhân dân, ban tổ chức đã phối hợp với các đơn vị.
Tiếp tục hỗ trợ 7 gia đình là cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Và thân nhân các gia đình chính sách, mỗi gia đình 50 triệu đồng.
Những món quà này là tấm lòng, tình cảm của các cán.
Bộ chiến sĩ Công an Nhân dân với mong muốn được góp sức tri ân.
Và động viên tinh thần cho gia đình những người đồng chí, đồng đội.
Chiến sĩ công an phải xác định mình là những người con của nhân dân.
Thì mình mới thực sự làm tròn trách nhiệm của mình.
Vì vậy cho nên là cái chương trình nghệ thuật hôm nay ngoài cái ý nghĩa kỷ niệm.
Cũng có một ý nghĩa là giải bày tấm lòng và cái tình cảm.
Những cán bộ chiến sĩ công an đối với sự nghiệp, đối với những người dân.
Đối với trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc của mình.
Theo ban tổ chức, sau chương trình, các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Các nghĩa cử đẹp vì đồng chí đồng đội trong lực lượng công an nhân dân.
Sẽ tiếp tục được nhân lên nhiều hơn nữa.
Những câu chuyện về sự công hiến, hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an.
Sẽ còn được tiếp nối qua nhiều chương trình nghệ thuật khác.
Và hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân.
Ngày càng lan tỏa sâu rộng trong nhân dân.
Công an tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức công bố.
Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Thuộc lực lượng công an tỉnh Tây Ninh.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Công an tỉnh Tây Ninh là một trong 14 địa phương trên cả nước.
Được thành lập lực lượng cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu cấp trung đoàn.
Trung đoàn gồm 3 tiểu đoàn thuộc lực lượng công an tỉnh Tây Ninh.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Trung đoàn được thành lập nhằm chủ động xử lý tốt các tình huống phức tạp.
đột xuất bất ngờ, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Tại lễ công bố, lãnh đạo Công an tỉnh Tây Ninh khẳng định.
Đây là sự kiện có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, sâu sắc.
Đối với lực lượng cảnh sát cơ động nói chung, công an tỉnh Tây Ninh nói riêng.
Qua đó, khẳng định sự cần thiết của Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Đối với địa bàn tỉnh Tây Ninh.
Là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Ở khu vực miền Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Ngay sau buổi lễ, cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu Công an tỉnh.
Đã tiến hành duyệt đội ngũ, biểu diễn các bài võ thuật công an nhân dân.
Triển khai các đội hình để xử lý tình huống, giải tán đám đông, gây kích động, gây rối, biểu tình, bạo loạn, đảm bảo an ninh trật tự.
Sau gần 3 tháng triển khai thực hiện việc đăng ký xe cho người dân.
Tại công an cấp xã thị trấn, bước đầu đã đem lại những tín hiệu tích cực.
Niềm vui và sự phấn khởi hiện trên gương mặt của mỗi người dân huyện miền núi Tri Tôn của tỉnh An Giang.
Nhất là người dân trong vùng đồng bào dân tộc thông qua việc tiết kiệm được thời gian, chi phí đi lại khi đăng ký.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Hiện nay, trên địa bàn huyện miền núi Tri Tôn có 11 đơn vị công an cấp xã, thị trấn.
Đủ điều kiện thực hiện đăng ký xe mô tô, xe gắn máy, xe máy điện cho người dân.
Để đảm bảo tiến độ và đáp ứng yêu cầu về chất lượng.
Công an huyện Tri Tôn đã xây dựng kế hoạch cụ thể cho từng đơn vị.
Với nhiều giải pháp phù hợp với từng địa bàn cơ sở.
Thì khi mà có văn bản chỉ đạo thì công an xã Châu Lăng đã bố trí cán bộ.
Tham gia cái lớp tập huấn về cái thông tư mới quy định về công tác đăng ký cấp biển số xe mô tô.
Đồng thời thì công an xã cũng đã khẩn trương chuẩn bị cái cơ sở vật chất.
Cũng như là máy móc cũng.
Bàn ghế phòng làm việc.
Để chuẩn bị phục vụ cho công tác đăng ký xe.
Xã Châu Lăng, huyện Tri Tôn là một địa phương có đông đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Nếu như trước đây, để được đăng ký cấp biển số xe máy.
Người dân phải gác lại công việc mưu sinh, đi hàng trăm cây số.
Thì giờ đây chỉ cần đến công an địa phương và mất khoảng 15 phút là có thể hoàn thành mọi thủ tục.
Lúc này tôi thấy làm gì.
Cũng nhiệt tình cho dân dữ lắm.
Ở gần nữa, bị toàn xã.
Giờ ở xa cũng cỡ nếu mình làm ở huyện nó xa lắm.
Làm ở đây thuận lợi cho dân dữ lắm.
Rất phấn khởi luôn.
Dân làm ruộng cũng có một số không biết này kia.
Ở đây bên công an hướng dẫn thủ tục này kia làm cho nhanh lắm.
Bà con đang đồng bào nhiều khi gặp khó khăn.
Trong việc kê khai các thông tin cá nhân.
Khi đưa việc đăng ký xe.
Về xã là cán bộ công an cấp cơ sở.
Nắm chắc từng hộ dân, từng công dân.
Trên địa bàn quản lý.
Thì sẽ hỗ trợ bà con được tốt hơn.
Từ khi triển khai thực hiện đến nay.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Tri Tôn.
Đã tiếp nhận đăng ký và cấp biển số 513 xe mô tô.

Công an các xã thị trấn đã cấp trên 550 xe mô tô.
Sự hài lòng đánh giá cao của người dân.
Là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công.
An huyện Tri Tôn tiếp tục thực hiện tốt nhiệm vụ.
Đẩy mạnh cái công tác cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm cái mục tiêu là phục vụ ngày càng tốt hơn cho nhân dân.
Trong các cái hoạt động quản lý nhà nước.
Đặc biệt là trong công tác đăng ký quản lý phương tiện giao thông.
Đề xuất cũng như bố trí những cán bộ chiến sĩ.
Có cái tinh thần trách nhiệm cao.
Làm việc có hiệu quả.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Cũng như phổ biến các quy định của nhà nước.
Về công tác đăng ký quản lý phương tiện cho nhân dân.
Để nắm rõ cũng như tự chủ động.
Để thực hiện hoàn thiện các hồ sơ.
Trước khi đến cơ quan đăng ký làm việc.
Để hạn chế việc đi lại cho nhân dân.
Có thể thấy, việc phân cấp công tác đăng ký xe.
Cho công an cấp xã thị trấn là chủ trương lớn.
Thể hiện quyết tâm đẩy mạnh cải cách hành chính của Bộ Công an.
Qua đó giúp người dân tiết kiệm thời gian, công sức.
Chi phí đi lại khi giải quyết thủ tục hành chính.
Trong lĩnh vực đăng ký, quản lý phương tiện.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của.
Người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.